Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An tiếp tục có mưa vừa, mưa to và dông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 60 tới 120 mm hoặc là có nơi có trên 170 mm.
Thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm, nguy cơ sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Còn tại khu vực Hà Nội, tối hoặc đêm nay sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa, có nơi mưa to.
Khi trời mưa rông thường hay xảy ra hiện tượng sấm chớp và sét.
Tốt nhất là chúng ta nên ở nhà, còn khi đang ở ngoài trời thì quý vị nên nhanh chóng tìm chỗ trú ẩn.
Vâng, còn nếu như không tìm được chỗ trú ẩn thì quý vị lưu ý chúng ta phải tránh xa những cây cao.
Đồng thời vứt bỏ các vật dụng bằng kim loại ở trong người.
Và quý vị cũng không nên đứng hoặc là ngồi cạnh cột điện hoặc là đường dây tải điện.
Vì đây sẽ là những nơi rất dễ bị sét đánh hoặc là dây điện bị đứt nên rất nguy hiểm.
Vừa rồi là một số thông tin thời tiết đáng chú ý cũng như tư vấn của chúng tôi để bắt đầu một ngày mới hiệu quả hơn.